Đó là câu hỏi xuất hiện đã khá lâu và tiếp tục được đặt ra tại cuộc họp của Ủy ban Thường vụ Quốc hội ngày 13 tháng 9.
Tình trạng nhập thiết bị, công nghệ lạc hậu và cả rác thải công nghiệp sẽ buộc chúng ta phải đối mặt nhiều mối nguy như ô nhiễm môi trường, mất an ninh năng lượng, kéo dài quá trình hiện đại hóa nền công nghiệp, giảm năng lực cạnh tranh quốc gia.
Chương trình hôm nay xin giới thiệu bài Bãi rác công nghệ không còn là cảnh báo của tác giả Song Giang. Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi.
Để phục vụ sản xuất kinh doanh.
Thời gian qua nhiều doanh nghiệp đã nhập khẩu máy móc, thiết bị từ nhiều quốc gia.
Tuy nhiên, bên cạnh các doanh nghiệp có ý thức đi tắt đón đầu, đầu tư nhập khẩu các thiết bị công nghệ hiện đại, vẫn còn một số doanh nghiệp nhập khẩu thiết bị cũ, công nghệ lạc hậu.
Điều này đã và đang gây hệ lụy khó lường, nhất là khi gần đây, hàng loạt vụ việc liên quan nhập thiết bị hết hạn sử dụng rồi tân trang thành thiết bị mới để trục lợi.
Đã bị các cơ quan chức năng phát hiện, xử lý.
Điển hình là công ty thương mại và kinh doanh thiết bị y tế ANNA Hà Nội.
Với thủ đoạn khai báo nhập thiết bị y tế mới 100%, đã nhập máy móc thiết bị y tế hết hạn sử dụng, sau đó phù phép thành hàng nhập khẩu mới nguyên chiếc, chuyển đến một số cơ sở y tế.
Tại phiên tòa xét xử sơ thẩm ngày 15 tháng 1 năm 2016, giám đốc ANNA.
Khai báo, trước khi bị cơ quan chức năng phát hiện, công ty này đã nhập 53 máy phân tích sinh học các loại, thu lợi hàng tỷ đồng.
Điều khiến dư luận quan tâm là số máy này đã được chuyển tới những địa chỉ nào, với các máy móc thiết bị không còn giá trị sử dụng.
Nhưng vẫn được các cơ sở y tế dùng phân tích kết quả xét nghiệm, bao nhiêu người do kết quả đó mà phải tiền mất tật mang.
Có thể gây nguy hại cho cộng đồng như vậy.
Song giám đốc ANNA.
Chỉ phải chịu hình phạt 24 tháng tù vì tội buôn lậu.
Tương tự là sự việc tại công ty trách nhiệm hữu hạn kỹ thuật thiết bị y tế Bảo Trân, Hà Nội.
Công ty này đã nhập khẩu máy soi dạ dày, máy scan phim X quang, các phụ kiện đi kèm.
Xuất xứ từ Nhật Bản, Trung Quốc, Mexico, các máy móc này đều đã bị thải loại do không còn hạn sử dụng.
Nhưng công ty Bảo Trân vẫn nhập và đã tân trang thành hàng mới.
Để tuồn vào một số bệnh viện tuyến huyện.
Tình trạng nhập máy móc thiết bị công nghệ lạc hậu từ nước ngoài vào Việt Nam.
Không chỉ là vấn đề nóng trong ngành y tế mà còn trong nhiều lĩnh vực khác.
Đầu năm 2016, dư luận không khỏi ngạc nhiên trước một văn bản cho thấy.
Ngành đường sắt đang chuẩn bị mua 160 toa xe tàu hàng cũ từ nước ngoài.
Trong số này có tới 120 toa có tuổi thọ hơn 20 năm.
Ngay sau khi phát hiện sự việc.
Lãnh đạo Bộ Giao thông Vận tải đã chỉ đạo quyết liệt, xử lý kịp thời như.
Cách chức tổng giám đốc Công ty Cổ phần Vận tải Đường sắt Hà Nội.
Yêu cầu Tổng công ty Đường sắt Việt Nam kỷ luật nghiêm các cán bộ liên quan.
Do đã làm văn bản trái thẩm quyền gửi cơ quan cấp trên.
Không thực hiện đúng chủ trương của Đảng, Nhà nước và cơ quan liên quan.
Về việc nhập khẩu máy móc, thiết bị, dây chuyển công nghệ đã qua sử dụng.
Nếu sự việc không được phát hiện xử lý kịp thời.
Thì việc nhập toa xe cũ sẽ thành chuyện đã rồi.
Vừa gây thất thoát lãng phí ngân sách.
Vừa đẩy tới nguy cơ không bảo đảm an toàn giao thông.
Khi các thiết bị này được đưa vào vận hành.
Thực tế trong không ít trường hợp.
Việc nhập khẩu thiết bị, công nghệ cũ khiến một số doanh nghiệp xa lầy.
Làm thiệt hại kinh tế quốc gia.
Cụ thể như việc công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên vận tải Viễn Dương thuộc Vinasin.
trong hai năm hai nghìn sáu hai nghìn bảy
Đã mua
Tàu vận tải biển có tuổi đời hơn 15 năm.
Với tổng số tiền lên đến 3.136 tỷ đồng.
Gần 200 triệu đô la Mỹ.
Vì các tàu này đều đã quá tuổi.
Không thể làm thủ tục đăng kiểm tại Việt Nam.
Cho nên chúng vẫn được treo cờ nước ngoài theo quốc tịch cũ để hoạt động vận tải.
giai đoạn hai nghìn năm hai nghìn mười
Tổng công ty Hàng hải Việt Nam Vinalines.
Cũng từng nhập khẩu 73 tàu cũ.
Với số tiền gần hai mươi.

Có tàu đã sử dụng 30 đến 33 năm.
Vẫn được nhập về sử dụng.
Hậu quả là đến năm hai nghìn.
Đã buộc phải phá rỡ những tàu nhập xuống cấp.
Đồng nghĩa với việc hàng nghìn tỷ đồng bỏ ra mua.
Đã bị đổ xuống sông xuống biển.
Một cách lãng phí, không thể chấp nhận.
Trong lĩnh vực nhiệt điện.
Tình trạng sử dụng máy móc thiết bị nhập ngoại.
Nhưng kém chất lượng cũng đáng lo ngại.
Số liệu của Viện Nghiên cứu Cơ khí.
Bộ Công Thương cho thấy.
Trong số 20 dự án năng lượng đang thực hiện.
Có 15 công trình do tổng thầu nước ngoài thực hiện.
Với tỷ lệ nội địa hóa là.
Phản ánh của báo chí cho thấy.
Một số nhà máy nhiệt điện.
Sau khi được đơn vị tổng thầu xây lắp xong.
Vừa đưa vào vận hành.
Đã gặp trục chặt ở nồi hơi, hệ thống điều khiển.
Nên phải điều chỉnh nhiều lần.
Điều này dấy lên mối lo ngại.
Về hiệu quả của nhà máy khi đi vào hoạt động.
Đáng nói là số tiền xây dựng.
Các nhà máy nhiệt điện.
Này không hề nhỏ.
Do đó nếu hỏng hóc có nguyên nhân.
Từ hệ thống máy móc lạc hậu.
Thì việc khắc phục sửa chữa khai thác.
Về sau vô cùng khó khăn.
Thậm chí sẽ phải đối diện với nghịch lý.
Dù xây dựng nhiều nhà máy nhiệt điện.
Song các ngành sản xuất và người dân.
Vẫn không đủ điện sử dụng.
Có thể nói.
Tình trạng nhập công nghệ lạc hậu.
Thiết bị hàng hóa đã qua sử dụng.
Hoặc quá hạn sử dụng.
Đang diễn ra phức tạp.
Có nhiều lý do giải thích cho tình trạng này.
Giá thành rẻ.
Giúp doanh nghiệp tiết kiệm chi phí.
Phù hợp với trình độ lao động tại doanh nghiệp.
Nhập thiết bị cũ để.
Làm giá hòng trục lợi.
Nhưng hậu quả nguy hại.
Của việc làm này đã được chứng thực.
Thiết bị nhập khẩu không thể sử dụng.
Hoặc nếu sử dụng được thì cũng cho năng suất.
Chất lượng thấp, giá thành cao.
Duy tu và bảo trì rất tốn kém.
Đã buộc một số doanh nghiệp.
Phải đầu tư trang thiết bị mới.
Hoặc dừng sản xuất để cắt lỗ.
Tình trạng nhập khẩu thiết bị cũ.
Để lấy linh kiện còn khiến một lượng.
Phế liệu lớn bị thải loại.
Và đất nước đứng trước nguy cơ thành điểm.
Tập trung rác thải công nghiệp từ bên ngoài.
Với hơn năm.
Container phế liệu.
Chủ yếu gồm phế liệu, thiết bị điện.
Hàng điện tử, lốp cao su đều đã qua sử dụng.
Đang tồn kho.
Tại một số cảng biển nước ta.
Trong đó có lô hàng nằm cả chục năm nay.
Đã cho thấy nguy cơ ô nhiễm môi trường.
Từ rác thải công nghiệp.
Không còn là lời cảnh báo.
Việc nhập khẩu máy móc công nghệ.
Lạc hậu, phế liệu rác thải.
Không chỉ trực tiếp đe dọa môi trường.
Đe dọa an ninh năng lượng.
Mà còn cản trở quá trình hiện đại hóa.
Nền công nghiệp của đất nước.
Giảm giá trị cạnh tranh của quốc gia.
Theo đánh giá của chủ nhiệm.
Ủy ban Khoa học Công nghệ và Môi trường.
Của Quốc hội Phan Xuân Dũng.
Tốc độ đổi mới công nghệ.
Trong các doanh nghiệp thời gian qua rất thấp.
Chưa đạt như mong muốn.
Một năm.
Một số ngành, lĩnh vực như nhiệt điện.
Xi măng, mía đường, luyện cán thép.
Khai khoáng vẫn sử dụng công nghệ.
Lạc hậu, chúng ta vẫn chuyển giao.
Công nghệ thông qua mua máy móc.
Thiết bị phần lớn đã lạc hậu.
Thế hệ là chính.
Điều này ảnh hưởng trực tiếp.
Đến hiệu quả và sức cạnh tranh.
Của nền kinh tế nước ta.
Còn Bộ trưởng Khoa học Công nghệ.
Chu Ngọc Anh đánh giá là.
Rất yếu kém khi đề cập.
Tình trạng công nghệ trong nước.
Điều này thể hiện qua các số liệu.
Việt Nam đứng thứ 56 trên

Cạnh tranh toàn cầu. Nhưng.
Mức độ sẵn sàng về công nghệ.
Chỉ đứng thứ 92.
Mức độ hấp thụ công nghệ của doanh nghiệp.
Đứng thứ 121 và.
Khả năng tiếp thụ công nghệ.
Đứng thứ 112 trong số.

Đáng lo ngại hơn.
Theo Bộ trưởng Chu Ngọc Anh.
Là chúng ta vẫn thiếu công cụ pháp lý.
Để kiểm soát và ngăn chặn các luồng.
Công nghệ lạc hậu được nhập vào.
Không thể đánh đổi lợi ích kinh tế.
Trước mắt để nhận lấy các mối nguy hại.
Lớn đối với sự phát triển đất nước.
Đó là điều đã được Thủ tướng.
Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc khẳng định.
Ngày 13 tháng 9.
Tại phiên họp thứ ba.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội thảo luận về dự án.
Luật sửa đổi bổ sung một số điều.
Của luật chuyển giao công nghệ.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã chỉ rõ.
Chúng ta phải vừa.
Quản lý được môi trường.
Bảo đảm phát triển bền vững.
Kiểm soát được tình trạng nhập khẩu công nghệ.
Thiết bị máy móc lạc hậu.
Cũ kỹ, nhưng vừa phải.
Bảo đảm môi trường thông thoáng.
Tạo điều kiện cho doanh nghiệp nhập khẩu thiết bị.
Máy móc phục vụ sản xuất kinh doanh.
Và tạo môi trường thuận lợi.
Để phát triển thị trường khoa học.
Sự cố môi trường biển.
Các tỉnh miền Trung còn đầy tính.
Thời sự và là cảnh tỉnh.
Sâu sắc cho các cấp các ngành và.
Các địa phương.
Hy vọng các quy định.
Của pháp luật sẽ ngày càng chặt.
Chẽ, kịp thời điều chỉnh sự vận động.
Thay đổi trong lĩnh vực chuyển giao công nghệ.
Sai phạm trong nhập khẩu, chuyển giao.
Thiết bị công nghệ sẽ bị xử lý.
Nghiêm khắc, đủ sức để.
Răn đe. Tuy nhiên.
Luật pháp không thể phát huy.
Được hiệu quả nếu mỗi doanh nghiệp.
Và cá nhân không nâng cao ý thức.
Trách nhiệm vì sự phát triển.
Bền vững của đất nước.
Quý vị và các bạn vừa theo dõi bài.
Bãi rác công nghệ không còn.
Là cảnh báo của tác giả.
Song Giang, bài đăng trên báo.
Nhân dân. Chương trình tạm dừng ở đây.
Theo dõi. Xin kính chào và hẹn gặp lại.
Trong các chương trình sau.